Quý vị và các bạn thân mến, do ảnh hưởng của áp thấp, miền Bắc sẽ tiếp tục có mưa cho đến hết sáng nay.
Và nguy cơ sạt lở đất, lũ quét tiếp tục được cảnh báo ở vùng núi.
Các khu vực có nguy cơ cao nhất đó là Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình do tập trung mưa lớn trong đêm qua.
Dự báo là từ ngày mai nắng nóng sẽ quay trở lại và duy trì trong suốt cả tuần.
Đợt nắng nóng trên diện rộng này rơi vào khoảng 35 cho đến 37 độ C, nhiệt độ không quá cao.
Thế nhưng xảy ra sau đợt mưa mát, do vậy mà quý vị nên lưu ý giữ gìn sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Bởi đây cũng chính là lúc cơ thể dễ bị cảm cúm.
Vâng, bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước thì chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần sau.